Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ phát động ra quân thực hiện năm an toàn giao thông 2019.
Đến dự phát biểu và chỉ đạo tại buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trưởng Ban An toàn giao thông thành phố cùng nhiều lãnh đạo cơ quan trung ương.
Các sở ban ngành thành phố.
Lễ phát động ra quân thực hiện năm an toàn giao thông 2018 thể hiện sự đồng thuận.
Và quyết tâm của cả hệ thống chính trị thành phố.
Đồng thời kêu gọi nhân dân thành phố đồng lòng chung sức tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao nhận thức, ý thức tự giác chấp hành nghiêm pháp luật của người dân khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là thanh thiếu niên.
Bên cạnh đó, nâng cao trách nhiệm và hiệu quả của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhằm triển khai thực hiện hiệu quả cao chủ đề Năm an toàn giao thông 2024.
Là an toàn giao thông cho trẻ em và mục tiêu an toàn là trên hết.
Sau lễ phát động, Chủ tịch Nguyễn Thành Phong yêu cầu các sở ngành và Ban An toàn giao thông.
Các quận huyện khẩn trương triển khai kế hoạch thực hiện năm an toàn giao thông.
Tại ngành đơn vị mình và phải hoàn thành tốt nhiệm vụ.